Tại thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh đã đến dự họp mặt truyền thống và trao huy hiệu Đảng cho các đảng viên tại huyện Củ Chi.
Huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh được biết đến là mảnh đất vốn có truyền thống cách mạng, được cả nước và thế giới biết đến, đã sinh ra rất nhiều người con ưu tú cho Tổ quốc.
Trải qua hai cuộc kháng chiến, Củ Chi đã có 10.500 anh hùng liệt sĩ, 2.027 mẹ Việt Nam anh hùng, 20 xã anh hùng, trên 7.000 thương binh, gia đình có công với cách mạng.
Ba người con của quê hương Củ Chi đã vinh dự được Đảng và Nhà nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang và Anh hùng lao động.
Chiều cùng ngày, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Đinh La Thăng cùng đoàn công tác Thành ủy đã đến thăm khu nông nghiệp công nghệ cao của thành phố tại huyện Củ Chi.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Đinh La Thăng mong muốn khu nông nghiệp công nghệ cao thành phố tiếp tục thực hiện tốt nhiệm vụ tạo ra những sản phẩm tiêu biểu giúp nông dân vươn lên làm giàu từ công nghệ cao, năng suất hơn, chất lượng hơn, đồng thời thúc đẩy phát triển nền nông nghiệp theo hướng nông nghiệp hữu cơ.